Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng cấp cao ASEAN về phát triển nguồn nhân lực trong một thế giới công việc thay đổi.
Hội nghị đã giới thiệu lộ trình thực hiện tuyên bố ASEAN về phát triển nguồn nhân lực trong một thế giới công việc đang thay đổi.
Cũng như ra mắt Hội đồng Giáo dục nghề nghiệp ASEAN.
Tới dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổng thư ký ASEAN, các bộ trưởng lao động và giáo dục các nước thành viên ASEAN.
Các đại biểu nhận định việc đào tạo nguồn nhân lực là chìa khóa để nâng cao năng suất lao động.
Nâng cao tính cạnh tranh của khu vực để phù hợp với một thế giới công việc đang thay đổi.
Phát triển nguồn nhân lực cũng chính là một trong những mục tiêu lâu dài, là kim chỉ nam cho sự phát triển của cộng đồng ASEAN.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, việc phát triển nguồn nhân lực là một trong những ưu tiên hàng đầu của lộ trình thực hiện tuyên bố ASEAN.
Tuy nhiên, hiện nay những thách thức phi truyền thống đặt ra yêu cầu cần thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa hợp tác đa phương và đa chiều.
Chính sách lao động cần phải được hoạch định trên quy mô không chỉ trong tầm của một quốc gia mà tầm nhìn phải ra khu vực và thế giới.
Việt Nam cam kết phối hợp chặt chẽ với các nước thành viên để thực hiện lộ trình này nhằm đem lại cơ hội cho lao động.
Doanh nghiệp và cộng đồng ASEAN hướng đến mục tiêu vì một ASEAN hùng cường.